Tổ chức Y tế Thế giới WHO vừa công nhận nghiện game online là một dạng bệnh tâm thần.
Chứ không chỉ còn là chứng rối loạn tâm thần như trước.
Và quả thật những hệ lụy để lại của nghiện game không chỉ ảnh hưởng về sức khỏe và tinh thần của cá nhân.
Mà còn ảnh hưởng lớn đến chất lượng sống của xã hội.
Cô đơn và buồn chán vì xa nhà, 6 năm du học cũng là quãng thời gian Đinh Mạnh Linh. Hiện tại bây giờ thì chúng ta chưa dứt điểm dễ dàng.
Vùi mình vào game online.
Nhưng thế giới ảo khiến chàng thanh niên trẻ vốn mắc bệnh trầm cảm.
Càng trở nên sống khép mình hơn.
Và Linh phải bỏ lại việc học hành để về Việt Nam điều trị tâm lý do nghiện game.
Trong thời gian em ở nước ngoài thì đã có nhiều lần là do đam mê chơi game mà em bỏ việc học.
Dành nhiều thời gian hơn ở thế giới ảo hơn là thế giới thực.
Nên là việc bạn bè cũng không có nhiều.
Cảm giác là mình bị trầm cảm, mình bị xa lánh với thế mọi người hơn.
Linh chỉ là.
Một trong số rất ít những bệnh nhân đang phải điều trị tâm lý vì nghiện.
Không chỉ sức khỏe thể chất bị tàn phá nghiêm trọng.
Người nghiện game còn gánh chịu những hậu quả khôn lường về mặt tinh thần.
Họ không còn hứng thú học tập và cuộc sống xung quanh.
Từ đó dễ mắc các chứng trầm cảm, lo âu, mất tự tin, dễ bị kích động.
Thời lượng chơi cũng như tần suất chơi thì ngày càng tăng.
Ngày càng ưu tiên cái việc chơi game đó.
Người bệnh bị mất hết những cái sự quan tâm và thích thú trước đây.
Khi mà ngừng lại là người ta có những cái triệu chứng rất là khó chịu.
Chẳng hạn như là mất ngủ rồi buồn chán rồi hồi hộp.
Rồi là hay cáu kỉnh, mất tập trung công việc, rồi mệt mỏi, vân vân.
Rất là nhiều cái triệu chứng mà phần lớn nó là những cái triệu chứng của trầm cảm.
Lo âu và những cái ảnh hưởng tiêu cực về mặt nhận thức.
Theo các chuyên gia, số người chơi game đang ngày càng gia tăng.
Kéo theo đó là số ca mắc nghiện game.
Người sử dụng 3 đến 4 tiếng mỗi ngày để chơi game.
Kéo dài trong một năm đã được coi là nghiện game.
Không chỉ dẫn tới tình trạng thiếu tập trung.
Về lâu dài dẫn đến suy giảm trí nhớ.
Nghiện game còn là nguyên nhân gây ra các bệnh về mắt.
Đau cổ tay, đau lưng do ngồi lâu cùng tư thế và nhìn lâu vào màn hình.
Các chuyên gia khẳng định.
Nghiện game còn khó cai và điều trị hơn nghiện ma túy.
Một trẻ nghiện game trở về cuộc sống bình thường không hề dễ dàng.
Đặc biệt trẻ bị ảnh hưởng tâm lý nên rất khó hồi phục.
Vì vậy, các bậc phụ huynh ngay từ bây giờ.
Cần có sự quan tâm trao đổi nhiều hơn nữa tới con em mình.
Để tránh cho những sự việc đáng tiếc xảy ra khi quá muộn.